Thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt danh sách hơn 540 tàu cá có tổng công suất từ 90 mã lực trở lên.
Đủ điều kiện hưởng chính sách bảo hiểm theo Nghị định số 67 và số 17 của Chính phủ.
Theo đó, các nội dung hỗ trợ kinh phí mua bảo hiểm cho các tàu khai thác hải sản xa bờ.
Tàu dịch vụ hậu cần khai thác hải sản xa bờ là thành viên tổ đội nghiệp đoàn nghề cá.
Hợp tác xã khai thác hải sản và có tổng công suất máy chính từ 90 mã lực trở lên.
Bao gồm hàng năm hỗ trợ 100% kinh phí mua bảo hiểm tai nạn thuyền viên cho mỗi thuyền viên làm việc trên tàu.
Hàng năm hỗ trợ 50% kinh phí mua bảo hiểm thân tàu, không bao gồm trang thiết bị đánh bắt hải sản.